Chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Quý vị thân mến, mới đây, vụ việc Ngô Hoàng Anh, nhân vật trẻ nhất trong danh sách Under 30.
Của tạp chí Forbes Việt Nam bị tố sử dụng từ ngữ nhạy cảm với nhiều nữ sinh đang gây xôn xao dư luận.
Các nạn nhân cho biết đã bị Hoàng Anh nhắn tin gạ tình khi chưa đủ 18 tuổi, có em thậm chí chưa bước qua tuổi 16.
Bên cạnh đó, điều khiến cộng đồng mạng phẫn nộ hơn là vào 2 năm trước, Kim Anh, nạn nhân đầu tiên lên tiếng tố cáo Ngô Hoàng Anh.
Đã tìm đến sự giúp đỡ của các giáo viên và trường phổ thông năng khiếu Đại học Quốc gia Tp hcm.
Nơi cả hai và nhiều nạn nhân khác của Hoàng Anh từng theo học, nhưng không nhận được sự hỗ trợ.
Thậm chí còn nhận được những gợi ý im lặng để khỏi ảnh hưởng đến trường.
Trước vụ việc chưa được giải quyết này, trường phổ thông Năng Khiếu đã có lời xin lỗi thông qua trang Facebook chính thức sau 2 năm.
Sáng 19 tháng 2, fanpage của trường Phổ thông Năng khiếu Đại học Quốc gia Tp Hcm đăng tải thư ngỏ.
Chia sẻ quan điểm của nhà trường về dư luận liên quan đến những vụ việc gần đây xung quanh học sinh và cựu học sinh, cụ thể là Ngô Hoàng Anh.
Trường phổ thông Năng Khiếu đồng thời gửi lời xin lỗi đến các bên có liên quan.
Sau khi tạp chí Forbes Việt Nam vinh danh Hoàng Anh, 22 tuổi, trong danh sách Under 30 hôm 15 tháng 2.
Một số cựu học sinh của trường phổ thông Năng Khiếu đã lên tiếng tố cáo người này.
Có hành vi khiếm nhã trước đây.
Trong thư ngỏ, trường phổ thông Năng Khiếu thừa nhận đã thiếu cẩn trọng khi đưa thông tin về cựu học sinh Hoàng Anh.
Được xếp hạng trong Forbes Under 30 năm 2022.
Khi điều này đã vô tình khơi dậy nỗi đau chưa được giải quyết thấu đáo của các học sinh.
Và cựu học sinh từng lên tiếng tìm sự giúp đỡ trong năm 2020 về hành vi sai lệch của người này.
Nhà trường cũng thừa nhận đã không giải quyết sự việc một cách toàn diện và chặt chẽ.
Khi tiếp cận những thông tin trên các trang mạng xã hội liên quan đến các học sinh.
Tố cáo về hành vi của cựu học sinh trên vào năm 2020.
Một phần là do diễn biến dịch COVID-19 phức tạp, dần tạo ra những áp lực và điều chỉnh trong công tác dạy học.
Một phần là do thời điểm đó, các bộ phận tiếp nhận sự việc chưa có nhận thức đầy đủ về tính nghiêm trọng của sự việc.
Cũng theo thư ngỏ, nhà trường thừa nhận chưa có biện pháp cụ thể trong quá khứ.
Để giúp học sinh tự bảo vệ trước hành vi khiếm nhã nghiêm trọng và chưa đưa ra khuyến cáo kịp thời.
Qua đó, lãnh đạo trường phổ thông Năng Khiếu muốn nhấn mạnh quan điểm.
Phản đối mọi hành vi vi phạm pháp luật, gây xâm hại đến sức khỏe tinh thần của người khác.
Nhất là hành vi nhạy cảm sai lệch trong quá trình dạy và học.
Trường bày tỏ sự chia sẻ sâu sắc đến những nỗi đau mà các học sinh, cựu sinh viên đã gặp phải.
Khi đối diện với các hành vi trên.
Và cam kết sẽ thực hiện đầy đủ trách nhiệm đối với các bên liên quan.
Để giải quyết sự việc này theo đúng quy định của pháp luật.
Từ đó, nhà trường nhấn mạnh sẽ nghiêm túc đưa ra các hành động cụ thể trong năm nay.
Như cập nhật, điều chỉnh nội quy về hành vi xúc phạm.
Gây ảnh hưởng đến sức khỏe tinh thần.
Tiến sĩ Trần Nam Dũng, Phó hiệu trưởng trường phổ thông Năng Khiếu.
Cũng đã có thư gửi các cựu học sinh.
Trong đó, ông Dũng viết.
Thầy chân thành xin lỗi vì đã để cho những người tôn trọng, yêu mến mình phải lo lắng.
Một bất cẩn trong việc đưa thông tin đã khiến nhiều người đau lòng.
Nhiều người phẫn uất và cả sự trông tranh về niềm tin cho những người trẻ.
Thầy Dũng bày tỏ tâm tư trong bức thư.
Thầy cũng thẳng thắn bày tỏ rõ quan điểm của mình là thầy chưa bao giờ.
Và khẳng định không hề có bất kỳ một suy nghĩ nào để có thể chấp nhận.
Hay dung túng cho mọi hành vi liên quan đến quấy rối.
Thiếu sót của thầy là ở thời điểm năm 2020.
Thầy đã không tác động và đeo bám đến tận cùng của sự việc.
Để bạn ấy nhận thức ra và nghiêm túc xin lỗi.
Vụ việc lần này là bài học lớn cho chính cá nhân của thầy.
Cách đây 2 năm, Kim Anh, cựu học sinh của trường đã lên tiếng về việc.
Trong khoảng thời gian từ 2018 đến 2020.
Ngô Hoàng Anh thường xuyên nhắn tin cho cô.
Với từ ngữ khiếm nhã, nhạy cảm, gạ gẫm cô gọi video cởi.
Sau khi cô gái chia sẻ về sự việc.
Nhiều nữ sinh là học sinh, cựu học sinh của trường.
Cũng xác nhận về việc từng bị người này nhắn tin với nội dung khiếm nhã.
Quãng thời gian đó, Hoàng Anh không chủ động liên lạc xin lỗi Kim Anh.
Có từng đăng bài xin lỗi trên trang cá nhân.
Nhưng lại biện hộ đó là cách ăn nói bình thường với bạn bè thân thiết.
Rồi xóa đi sau 3 tiếng.
Kim Anh khẳng định cô chưa từng nhận được lời xin lỗi trực tiếp.
Từ Ngô Hoàng Anh, thậm chí bị nam sinh này chặn liên lạc.
Thông qua bạn Trung, Kim Anh được biết Ngô Hoàng Anh nói nhất quyết không xin lỗi.
Ngô Hoàng Anh, 22 tuổi, sinh viên Đại học Ecole Polytechnique Pháp.
Là người vừa có tên trong danh sách Under 30 năm nay của Forbes Việt Nam.
Vinh danh về lĩnh vực khoa học vào ngày 14 tháng 2 vừa qua.
Chỉ một ngày sau, nhiều nạn nhân cũng như những người biết đến vụ việc năm 2022.
đã lên tiếng tố cáo Ngô Hoàng Anh từng có hành vi khiếm nhã.
Và chưa hề lên tiếng xin lỗi.
Trước sự việc này, Force Việt Nam phản hồi đã nhận được thông tin.
Và đang tiến hành xác minh, tìm hiểu trao đổi trực tiếp với các nhân vật liên quan.
Đơn vị này cho biết sẽ sớm thông tin khi các thông tin được xác minh rõ ràng và đầy đủ.
Vụ việc của Ngô Hoàng Anh vẫn sẽ chưa thể giải quyết.
Khi nhân vật chính của những lời tố cáo hoàn toàn im hơi lặng tiếng.
Thậm chí còn khóa trang cá nhân.
Trong khi đó, các nhân vật không trực tiếp liên quan đến vụ việc này đã lần lượt lên tiếng.
Họa sĩ truyện tranh Đặng Quang Dũng, tức Mèo Mốc.
Người cũng nằm trong danh sách Under 30 của Forbes.
Đã đăng tải một bài viết dài trên fanpage bày tỏ quan điểm của mình.
Và hy vọng phía Forbes cũng sớm có hành động cụ thể.
Bên cạnh đó, nữ rapper Suboi cũng không ngần ngại chia sẻ sự bức xúc.
Trước những thông tin vụ việc đang tràn lan trên mạng.
Trong thư của mình, dù chỉ phần lớn bài đăng đều viết tắt tên nhân vật là NHA.
Nhưng thông qua nội dung, nhiều người phát hiện bức thư ngỏ Quang Dũng đăng tải.
Chính là đề cập đến vụ việc của Ngô Hoàng Anh.
Quang Dũng và các cộng sự muốn công bố quan điểm chung của cả team về sự việc ồn ào này.
Các quan điểm bao gồm không đồng ý với hành động và lời nói khiếm nhã của người được cho là NHA.
Không im lặng, thờ ơ và trở thành một phần của văn hóa dung túng hành vi khiếm nhã.
Không muốn có bất kỳ mối quan hệ nào với người có suy nghĩ sai lệch như vậy.
Đặc biệt, tác giả cũng đánh giá cao động thái chủ động xác minh vụ việc.
Và tiến hành xem xét nội bộ của phía Foyt.
Anh hy vọng Ford sẽ sớm có.
Thông báo và hành động giải quyết khách quan phù hợp.
Trong bài viết, anh khẳng định ủng hộ lòng dũng cảm của những nạn nhân đã dám đứng ra kể câu chuyện của bản thân.
Cùng với bằng chứng, bởi cả team Mèo Mốc đều hiểu làm được điều này không hề dễ dàng.
Nhất là khi chính nạn nhân phải đương đầu với nỗi sợ cô lập, bị đổ lỗi nạn nhân, bị gaslight.
Bị xem nhẹ phẩm cách do phân biệt giới hoặc bị xem nhẹ trải nghiệm và những sang chấn có thể có.
Được biết, Đặng Quang Dũng 30 tuổi là cựu sinh viên Đại học Ngoại thương.
Anh được vinh danh.
Tại lĩnh vực nghệ thuật, giải trí, sáng tạo trong list Forbes Under 30.
Ở tuổi 30, sở hữu 16 đầu truyện tranh, tổng số lượng xuất bản ước đạt khoảng 300.000 đến 350.000 cuốn.
Có tác phẩm được tái bản đến 15 lần.
Trong khoảng 5 năm trở lại đây, Mèo Mốc là một trong các họa sĩ trẻ thành công nhất.
Về mặt thương mại trong lĩnh vực truyện tranh thiếu nhi tại Việt Nam.
Trái ngược với bài đăng khá nhẹ nhàng từ phía Đặng Quang Dũng.
Nữ rapper Suboi đã thẳng thắn chỉ trích một số hành vi chĩa mũi dùi.
Vào những nạn nhân nữ thay vì nhắm vào người có hành vi quấy rối.
Cụ thể, Suboi viết trên trang cá nhân.
Một điều lạ đời là người ta hay thẩm vấn và tra xét nạn nhân lên tiếng.
Thường là người nữ, thậm chí slut shaming họ thay vì nhắm vào người bị quấy rối.
Sao không tra hỏi kẻ có hành động quấy rối?
Suboi cũng thẳng thắn chia sẻ cảm nhận cá nhân về câu hát.
Con gái nói có là không.
Nữ rapper cho rằng đó là một biểu hiện khinh thường lời nói của phái nữ.
Dễ khiến các bé gái nghĩ rằng bản thân không cần.
Và không nên nói chính xác những điều mình nghĩ.
Vốn nổi tiếng là một nữ rapper có nhiều quan điểm hiện đại về nữ quyền và bình đẳng giới.
Chia sẻ của Suboi nhanh chóng nhận được sự quan tâm đông đảo.
Dưới phần bình luận, nhiều cư dân mạng thể hiện sự khâm phục và đồng ý với những quan điểm mà Suboi đưa ra.
Không những thế, cư dân mạng còn đồng ý đây là một bài đăng truyền cảm hứng cho những cô gái trẻ tìm lại tiếng nói của mình.
Thưa quý vị, từ bài đăng của nữ rapper Suboi, thật đáng buồn khi chúng ta phải thừa nhận rằng.
Ngoài kia vẫn còn có rất nhiều người đang tìm cách đổ lỗi cho các nạn nhân.
Đã và đang phải hứng chịu hậu quả của các hành vi nhạy cảm sai lệch.
Khẳng định việc trả lời tin nhắn thể hiện sự đồng thuận của nạn nhân.
Nhiều bình luận còn cho rằng vài dòng tin nhắn không đủ để cấu thành tội bởi nạn nhân không bị đụng chạm thể xác.
Tuy nhiên trên thực tế, không phải cứ chạm vào nạn nhân mới là sai trái.
Và hành vi này có thể gây ảnh hưởng đến tâm lý của nạn nhân.
Theo tổ chức Equal Rights Advocate, đấu.
Tranh cho bình đẳng giới ở nơi làm việc và trường học ở Mỹ.
Nạn nhân của các hành vi khiếm nhã có thể bị ảnh hưởng tâm lý đáng kể.
Bao gồm lo lắng, trầm cảm, đau đầu, rối loạn giấc ngủ, giảm hoặc tăng cân, buồn nôn.
Hạ thấp lòng tự trọng và rối loạn chức năng sinh sản.
Bác sĩ Colin Cullen là một nhà tâm lý học lâm sàng được cấp phép.
Lưu ý rằng các nạn nhân từng bị đụng chạm hoặc chẩn đoán phổ biến nhất là trầm cảm, lo lắng.
Và thậm chí là rối loạn căng thẳng sau chấn thương.
Ông nói với NBC News.
Trải nghiệm này có thể gây ra các triệu chứng trầm cảm và lo âu mới đối với người đó.
Hoặc nó có thể làm trầm trọng thêm các chứng bệnh trước đó từng được kiểm soát hoặc giải quyết.
Tình trạng bệnh cũng có thể chuyển biến xấu đi.
Bác sĩ chia sẻ thêm.
Một số nghiên cứu phát hiện ra rằng một người phải chịu đựng các hành vi khiếm nhã.
Khi mới bắt đầu công việc, sự nghiệp, có thể gặp các triệu chứng trầm cảm lâu dài.
Về phía Kim Anh, cô kể mình phải mất nhiều thời gian để nguôi ngoai và quên đi sự việc.
Cô cũng cho biết.
Có nạn nhân.
Đã phải đi điều trị tâm lý.
Khi sự việc từ năm 2018 dậy sóng một lần nữa.
Đến nay, cô vẫn chỉ trông đợi một lời xin lỗi từ phía kẻ từng có hành vi khiếm nhã với mình.
Mình chỉ cần lời xin lỗi thỏa đáng.
Đồng thời cam kết không để sự việc tương tự tái diễn.
Ai cũng xứng đáng nhận lời lẽ tôn trọng thay vì những câu chữ về nhục dục.
Cho đến hiện tại.
Những động thái của Ngô Hoàng Anh trước sự việc này.
Đều vô cùng đáng thất vọng và phẫn nộ.
Song việc Ngô Hoàng Anh chưa nhận ra được lỗi sai của chính mình.
Là kết quả của một xã hội đã bình thường hóa các hành vi khiếm nhã.
Và lợi dụng cái mác đùa giỡn, bỡn cợt suốt hàng chục năm trời.
Đã đến lúc chúng ta phải thay đổi hiện trạng này.
Để không còn ai phải hứng chịu ác ý.
Chúng tôi sẽ theo sát vụ việc để cập nhật đến quý vị những diễn biến mới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.